Thực hiện kế hoạch xây dựng tủ sách biển đảo quê hương, ca ngợi phẩm chất cao đẹp của người chiến sĩ hải quân đang làm nhiệm vụ giữ gìn chủ quyền biển đảo.
Sáng nay tại Hà Nội, Câu lạc bộ Tuổi trẻ vì biển đảo quê hương phối hợp cùng nhà xuất bản Quân đội Nhân dân tổ chức lễ ra mắt tập thơ Thư con gửi Trường Sa của tác giả Hồng Diệu.
Tập thơ Thư con gửi Trường Sa gồm 33 bài thơ không chỉ dành tặng chiến sĩ ở 33 điểm đóng quân trên quần đảo Trường Sa mà còn dành tặng con của những cán bộ, chiến sĩ hải quân, dành tặng những ai đã gắn bó với biển đảo quê hương bằng tình cảm thiết tha nhất.
Thư con gửi Trường Sa như những trang nhật ký của con trẻ viết trong những ngày xa bố, như nỗi niềm thầm lặng của những người vợ lính được con thơ nói hộ lòng mình.
Sự khát khao, nhung nhớ.
Của người chiến sĩ đang nặng trên vai nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc đối với gia đình, với con thơ, hay những cột mốc sống đang hiện hữu trên đảo nhỏ Tiền Tiêu.
Tất cả tạo sức mạnh cho những người lính hải quân vượt qua mọi sóng gió biển khơi, vượt qua nỗi lo toan thường nhật để cống hiến hết mình cho lý tưởng cao đẹp mà các anh đang theo đuổi.